Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Thưa quý vị.
Ngày hôm qua 29 tháng 5, phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Đông Á đã bước vào phần tranh luận.
Trong đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã đề nghị bác tất cả kháng cáo của các bị cáo.
Cũng như những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Cụ thể, Viện Kiểm sát nhận định có cơ sở kết luận Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm phạm tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Với vai trò đồng phạm trong việc chiếm đoạt 203 tỷ đồng của Ngân hàng Đông Á.
Là có căn cứ và đề nghị hội đồng xét xử bác đơn kháng cáo kêu oan của Vũ Nhôm và y án sơ thẩm 17 năm tù.
Đối với Trần Phương Bình, Viện Kiểm sát xác định bị cáo đã thực hiện hàng loạt hành vi sai phạm.
Chỉ đạo các hoạt động ngân quỹ và đầu tư tại Ngân hàng Đông Á.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản gây thiệt hại cho ngân hàng hơn 3.600 tỷ đồng.
Đối với kháng cáo kêu oan của Nguyễn Thị Kim Xuyến, Viện Kiểm sát cho rằng.
Xuyến biết rõ tình trạng thua lỗ của Ngân hàng Đông Á và những sai phạm của ông Bình.
Nhưng vẫn giúp sức tích cực và thực hiện hàng loạt hành vi trái pháp luật.
Mức án đã tuyên của cấp sơ thẩm 30 năm tù với Nguyễn Thị Kim Xuyến là hoàn toàn phù hợp, không có căn cứ để giảm án.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên không chấp nhận kháng cáo kêu oan.
Kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 17 bị cáo, không chấp nhận kháng cáo phần dân sự của bị cáo Trần Phương Bình.
Không chấp nhận kháng cáo của Ngân hàng Đông Á và những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Đang là bị hại nhưng chỉ vì không kiềm chế được hành vi thì đã trở thành kẻ gây án.
Đó là vụ án vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đưa ra xét xử.
Trong đó đối tượng là Giàng A Phình, chú tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai với hành vi giết người.
Theo cáo trạng, vào khoảng 12 h 30 phút trưa ngày 31 tháng 1 năm 2019.
Mai Văn Trung đã có hành vi trộm cắp tài sản tại kiosk 109 đường An Dương Vương, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Khi phát hiện Trung trộm cắp tài sản trong kiosk của mình, Giàng A Phình và Phạm Đức Minh đã đuổi theo.
Chạy được khoảng 400 mét thì Trung bị Phình và Minh đuổi kịp.
Mặc dù được Minh can ngăn nhưng Phình vẫn dùng ống điếu.
Đánh nhiều nhát vào vùng lưng, đầu và gái của Trung khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thấy không thể trốn chạy, khoảng 2 giờ sau đó, Phình đã ra đầu thú.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Giàng A Phình 20 năm tù giam.
Tại Quảng Trị vào ngày hôm qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt đối tượng Gavrilov Ino, quốc tịch Nga.
Là đối tượng đang bị Interpol phát lệnh truy nã quốc tế.
Vào trưa ngày 27 tháng 5, đối tượng Gavrilov Inor.
Làm thủ tục nhập cảnh từ Lào vào Việt Nam có dấu hiệu nghi vấn.
Nên cán bộ thủ tục trạm kiểm soát cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Bộ đội biên phòng Quảng Trị.
Đã tiến hành kiểm tra tỉ mỉ hộ chiếu của Gavrilov Ino.
Phát hiện trên hệ thống của Interpol cảnh báo đối tượng truy nã liên quan đến ma túy.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lao Bảo ngay lập tức phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Mở rộng điều tra xác minh, phát hiện đối tượng hiện đang bị Interpol phát lệnh truy nã quốc tế.
Về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép các chất ma túy.
Đã bị tòa án quận trung tâm thành phố Kaliningrad, Nga quyết định giam giữ.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, đối tượng khai nhận năm hai nghìn.
Đã bỏ trốn khỏi nước Nga đến các nước Thổ Nhĩ Kỳ, Thái Lan, Campuchia.
Dưới dạng hành khách du lịch. Hiện đối tượng đã được chuyển giao cho công an tỉnh Quảng Trị xử lý theo pháp luật.
Một đường dây chuyên cho vay nặng lãi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn triệt phá.
Bốn đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ.
Đó là Lê Cao Huân sinh năm 1988, Trần Thanh Tú sinh năm 1995.
Vũ Hoài Nam sinh năm 1993 cùng chú tại tỉnh Thái Nguyên.
Và Lê Thị Hồng Điệp sinh năm 1978, trú tại thành phố Bắc Cạn.
Đến nay, cơ quan điều tra đã xác định được khoảng 60 người vay tiền.
Của nhóm đối tượng này với mức lãi suất từ 3 đến 15 đồng một triệu một ngày.
Qua khám xét tại các địa điểm nơi mà các đối tượng thuê để ở hoạt động.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ sổ sách.
Có liên quan đến việc cầm cố vay nợ với lãi suất cao.
Thưa quý vị, trong những ngày cuối tháng 5 này.
Khi các trường học trên cả nước đang tất bật chuẩn bị cho việc tổng kết năm học.
Thì tại trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân ở xã Gia Tó, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Nhiều giáo viên và phụ huynh đã gửi đơn đến.
Các cơ quan báo chí tố cáo hiệu trưởng nhà trường.
Thời gian qua đã lạm thu, thu nhiều khoản tiền trái với quy định.
Theo phản ánh của các giáo viên và phụ huynh.
Năm học 2018-2019, thầy Phạm Trọng Hà.
Được điều chuyển về làm hiệu trưởng tại trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân.
Ở xã Ea Tho, huyện Krông Năng.
Trong thời gian này, thầy Hà đã tự ý đưa ra nhiều khoản thu không hợp lý.
Đã khiến cho nhiều phụ huynh và giáo viên rất bức xúc.
Năm vừa qua là thầy Hà đóng góp như vậy tôi cứ thấy không vừa lòng.
Những cái khoản khác thì nó lấp láp thì tôi không nói mà chi.
Cái trường của chúng tôi đây là đủ giáo viên dạy.
Mà tại sao lại thu tiền học thêm của con chúng tôi nữa?
Cái trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân tôi cảm thấy nó quá khang trang rồi.
Vậy mà bây giờ đến năm tới này thầy còn bắt làm những khoản là xây mới 16 phòng học chức năng.
Rồi còn lát nền 18 phòng học.
Xây dựng công trình vệ sinh nhà học sinh.
Mua mới 18 máy vi tính, mua mới 70 bộ bàn ghế. Rời cổng, tôi bức xúc nhất là cái rời cổng trường. Cái cổng trường của chúng tôi.
Trước đó, vào tháng 1 năm 2000.
Phòng giáo dục huyện Crong Năng.
Cũng đã thành lập đoàn kiểm tra và kết luận.
Trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân.
Có nhiều sai phạm trong việc thu chi.
Nhà trường để ban đại diện hội cha mẹ học sinh.
Thu 80.000 đồng một học sinh.
Tiền vào ngày 20 tháng 11 là sai.
Thu tiền sửa chữa cổng trường.
Đồng một học sinh.
Là chưa đúng quy định.
Thu tiền học thêm học kỳ 1.
Năm học 2018 2019.
Quan trong đó có thanh tra.
đã khiến cho việc điều tra của cơ quan công an
Trình này nó ảnh hưởng tới tư tưởng cán bộ công nhân viên để bằng.

Sự tố cáo phản ánh lẫn nhau sẽ ảnh.
nguyên cứu từ đặc điểm
Chức năng huyện Krông Năng sớm vào cuộc.
Xử lý rứt điểm vụ việc để.

Tây Ninh cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Anh Tòng, tạm trú tại.
Huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh về hành vi trộm.
Cắp tài sản.
thông tin nhỏ nhất để được tận dụng
Phường 3 thành phố Tây Ninh để gặp đưa thuốc nam. Sau khi đến khu vực.
Phòng trọ quan sát xung quanh thấy vắng người.
Có phòng dùng khóa cửa nhỏ dễ bẻ, Tòng đã nảy sinh ý định trộm cắp tài.
Sản. Tòng đã dùng cục đá đập phá ổ khóa, sau đó dắt trộm chiếc xe.

để mà đeo bán đối tượng

Cho các bị hại mất tỉnh táo rồi dễ bề thực hiện hành vi.
Phạm tội. Đó là thủ đoạn mà một đối tượng.
Trú tại địa bàn phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, nhiều lần sử dụng để cướp.
Đi tài sản cùng nhiều người khác. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an.
ba mươi năm tuổi trú tại phường xuân hà
Khi vừa thực hiện xong một vụ chiếm đoạt tài sản tại một nhà nghỉ trên địa bàn. Những ngày.
Tháng 4 năm 2019, Công an quận Thanh Khê tiếp nhận.
Thông tin từ một số bị hại trên địa bàn về việc vào nhà nghỉ cùng với một đối tượng nữ không rõ nhân thân, lai lịch và sau đó bị mất toàn bộ tài sản.
Người. Lực lượng công an quận.
Thanh Khê nhanh chóng xác lập chuyên án.

Thuốc mê nên khi chỉ.
thái hai mươi hai nên vô
Đối tượng như thế nào đã khiến cho việc điều tra của cơ.
Quan công an gặp rất nhiều khó khăn.
Trinh sát của lực lượng.
Sát hình sự Thanh Khê phải nghiên cứu.
Đặc điểm từ nhận dạng đối tượng, từ đặc điểm.
Xe chúng ta truy từ nhiều nguồn khác nhau, áp dụng nhiều cái biện pháp khác nhau.
Để mà truy tìm đối tượng, kể cả là cái thông tin nhỏ nhất đều được.
nói chung là lương tâm ấy cũng khó chịu
Khả nghi và tiến hành biện pháp trinh sát.
Hợp lý để mà đeo bám đối tượng dẫn đến cái việc bắt.
Giữ được đối tượng. Sau một tháng kiên trì xác minh theo.
Dõi, công an quận Thanh Khê đã bắt khẩn cấp đối tượng Vũ Thị Mai Tuyền.
chứ chứ cũng không nghĩ được cái gì hết
Trụ sở công an, đối tượng một mực không thừa nhận hành.
Của mình. Nhưng với những chứng cứ thu thập được của 5 vụ án, số tiền chiếm đoạt hơn 60 triệu đồng, Tuyền đã nhận tội.
Cũng chỉ vì nợ nần.
Mà đối tượng Tuyền xa vào vòng xoáy của tín dụng đen.
Để rồi dẫn đến đường cùng.
Nảy sinh hành vi cướp tài sản.
Và cũng vì ham vui.
Mà nhiều người bị hại vẫn chủ quan.
Với những mối quan hệ trên không gian ảo.
Cẩn trọng hơn là cách mọi người nên làm.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Có thể xảy ra với tài sản.
và tính mạng của chính mình.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Một trung úy cảnh sát giao thông.
Đã bị một đối tượng điều khiển xe máy.
Đâm vào phải đi cấp cứu.
Sự việc nghiêm trọng này xảy ra.
Vào chiều ngày hôm qua 29 tháng 5.
Tại quốc lộ 32 đoạn qua địa bàn.
Huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Vào thời điểm trên.
Tổ công tác I-5141 công an thành phố Hà Nội.
Tiến hành làm nhiệm vụ trên quốc lộ 32.
Thì phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy.
mang biển kiểm soát chín mươi h năm mươi bảy nghìn tám trăm bốn mươi sáu
Không đổi mũ bảo hiểm.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, nam thanh niên này.
Vẫn tăng ga bỏ chạy.
Và đâm trúng một trung úy cảnh sát giao thông.
Khiến cán bộ này ngã ra đường bất tỉnh.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Tổ công tác nhanh chóng không chế đối tượng.
Và xác định là Trần Văn Phương.
Chú tỉnh Phú Thọ.
Lực lượng công an cũng xác định.
Chiếc xe Phương đi bị đục số khung.
Mai mất số và có dán một miếng sắt.
Với số khung khác đè lên.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ ngày 27 cho đến ngày 29 tháng 5 vừa qua.
Tụ gió trên cao nên đã gây mưa lớn tại một số tỉnh miền núi phía Bắc, trong đó đáng chú ý thì đã có 4 người thương vong. Tại tỉnh Yên.
Vào tối ngày 28 tháng 5.
Trên đường đi làm về.
Do mưa to gây lũ cục bộ.
Ông Hoàng Văn Ngọc đã bị nước cuốn trôi.
Tại suối Khe Liếng thuộc xã Chấn Thịnh.
Huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đến 24 giờ cùng ngày đã tìm thấy thi thể nạn nhân.
Ngoài ra, mưa lốc còn làm 47 nhà dân.
Bị tốc mái từ 30% đến.
Mưa lốc cũng làm tốc mái.
Nhà xưởng của bốn công.
Ty thuộc xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái.
Còn tại tỉnh Hà Giang.
Cũng xảy ra mưa rông cục bộ.
Tại huyện Bắc Quang.
Mưa to đã khiến một người chết, hai người bị thương.
Nhiều diện tích hoa màu và công trình giao thông bị thiệt hại.
Tính đến 21 h ngày 29 tháng 5.
Mưa rông trên địa bàn huyện Bắc Quang.
Đã khiến một người chết và hai người bị thương.
Một căn nhà sập hoàn toàn.
Và 4 căn nhà bị hư hại nặng.
Diện tích lúa chuẩn bị cho thu hoạch.
Cũng bị ngập úng, đổ gãy.
Thiệt hại đến hơn
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu.
Của tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trương Hoàng Nam.
Sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Xẻo Lá.
Thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải.
Của tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Huỳnh Văn Kỉnh.
Sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Điền.
Xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Và đối tượng Nguyễn Văn Yên.
Tên gọi khác là Tám Heo.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Điền.
Xã Ninh Quới, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Bị công an huyện Hồng Dân tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.